Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp với công an huyện Hưng Hà và công an thị trấn Hưng Nhân.
Vừa bắt đối tượng Trần Bá Lượng, trú tại thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà.
Vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra trên người và nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin có tổng trọng lượng hơn 200 gram.
Túi nhỏ chứa hơn 28 gram ketamin cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Lượng khai nhận mua số ma túy trên.
Sau đó chia ra các túi nhỏ để bán kiếm lời.
Tuy nhiên chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Được biết đây là điểm bán phức tạp về ma túy gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Việc bắt giữ đối tượng Trần Bá Lượng, triệt xóa điểm phức tạp này.
Được nhân dân địa phương phấn khởi và đánh giá cao.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Phước sinh năm 1987.
Trú tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 16 h 10 phút ngày 28 tháng 2, tại ấp Hải Sơn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an xã Phước Hưng.
Kiểm tra quán cà phê do Phước và vợ thuê để ở và kinh doanh.
Bắt quả tăng đối tượng đang tàng trữ một gói ni lông bên trong có chứa chất kết tinh.
Màu không màu, trong suốt, có trọng lượng khoảng 28 gram.
Phước khai đó là ma túy đá.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một khẩu súng kim loại màu đen.
Cùng với 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phước bước đầu khai nhận số ma túy trên là do Phước mua của một người đàn ông.
Đang xác minh nhân thân lai lịch vào trước đó một ngày.
Riêng khẩu súng cùng với 6 viên đạn, đối tượng khai được một người bạn tặng.
Một đối tượng lợi dụng sự sơ hở trong công tác bảo vệ của một trụ sở.
Cơ quan đóng trên địa bàn quận Hà Đông đã đột nhập vào và cậy khóa cửa hàng loạt phòng làm việc.
Lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt.
Một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Đối tượng gây ra vụ trộm là Phạm Văn Đức sinh năm 1989 ở xã Đồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Đức đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận vào đêm ngày 19 và dạng sáng ngày 20 tháng 2.
Lợi dụng thời điểm đêm tối trời.
Z. Đức đã đột nhập vào bên trong trụ sở và dùng tua nơ vít cậy phá cửa 23 phòng làm việc.
Lấy đi khoảng 200 triệu tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng và một chỉ vàng thần tài.
Số tài sản trộm cắp được Đức dùng để trả nợ.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng cố hồ sơ tài liệu, mở rộng vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, mặc dù đã có nhiều khuyến cáo của các cơ quan chức năng về tình trạng lừa đảo qua mạng xã hội trong thời gian gần đây.
Thế nhưng không ít người dân vẫn trở thành nạn nhân của các đối tượng này.
Và điều đáng nói là có nhiều trường hợp dù bị lừa đến hàng tỷ đồng nhưng cũng không dám trình báo với cơ quan chức năng.
Ngay sau đây sẽ là phản ánh tại địa bàn tỉnh Sơn La.
Đây là đối tượng Nguyễn Tuấn Anh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản bằng mạng xã hội.
Theo đó, vào tháng 8 năm 2021, qua Facebook, người bị hại có quen Tuấn Anh.
Và được đối tượng này dạy nghề làm nêu với học phí là 3 triệu đồng một tháng.
Quá trình học nghề, đối tượng Tuấn Anh lén chụp hình nhạy cảm rồi đe dọa nạn nhân phải chuyển khoản số tiền 10 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi chiếm đoạt được số tiền 10 triệu đồng, đối tượng Tuấn Anh tiếp tục đăng tải.
Chia sẻ hình ảnh lên mạng xã hội nhằm đe dọa cưỡng đoạt tài sản của người bị hại.
Do lúc đấy tình hình dịch Covid thì em đã nghỉ trên thành phố nên không có việc làm.
Sau đó thì.
Trước khi tống tiền chị Trang thì em có nhắn tin hỏi vay tiền nhưng chị không đồng ý, nên là lúc đấy em đang cần tiền để chữa bệnh.
Cho nên là em mới đăng ảnh nhạy cảm để tống tiền chị. Dạ.
Bây giờ thì em đã nhận thức ra được hành vi vi phạm pháp luật của mình rồi.
Và xin là sẽ được rút kinh nghiệm về sau ạ.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Sơn La, các đối tượng lừa đảo trên không gian mạng thường sử dụng các thủ đoạn như.
Sử dụng mạng xã hội để yêu cầu nộp tiền phạt.
Vào các tài khoản ngân hàng.
Do các đối tượng chỉ định rồi chiếm đoạt.
Giả danh cán bộ nhà nước, công an.
Gọi điện thông báo chủ thuê bao có liên quan đến các vụ án.
Vụ việc đang giải quyết, yêu cầu bị hại chuyển tiền.
Thủ đoạn của các đối tượng vô cùng tinh vi, xảo quyệt.
Gây khó khăn trong quá trình đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của lực lượng công an.
Hiện nay trong việc đấu tranh với các đối tượng trên không gian mạng thì gặp một số khó khăn như sau.
Thứ nhất là việc các đối tượng sử dụng tên tuổi, địa chỉ giả mạo.
Thứ hai là.
Đối tượng mua bán số tài khoản, số điện thoại và chứng minh nhân thư trên mạng xã hội dễ dàng.
Thứ ba là việc phối hợp giữa các công ty viễn thông và ngân hàng còn chậm trễ.
Từ đó gây ra nhiều khó khăn trong việc xác minh và truy tìm đối tượng.
Trong năm 2021, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã phát hiện điều tra làm rõ 32 vụ.
Đối tượng với tổng tài sản bị chiếm đoạt hơn 19,4 tỷ đồng.
Trong đó khởi tố 28 vụ, 38 bị can.
Xử lý hành chính hai vụ, hai đối tượng.
Đây chỉ là con số được cơ quan chức năng phát hiện, bắt giữ, điều tra qua tin báo, tố giác của người dân.
Song thực tế còn không ít trường hợp người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lại không trình báo với cơ quan chức năng.

Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng biến tướng của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng công nghệ cao.
Đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi phạm tội để kịp thời đấu tranh ngăn chặn.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình cũng vừa phát hiện vụ vận chuyển 2.000 que test nhanh COVID-19 không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trong khi đó tại thành phố Hải Phòng, 1.500 bộ kit test nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc cũng vừa bị công an quận Hồng Bàng phát hiện và bắt giữ.
Nội dung sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại địa bàn tổ 10B phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình, tổ công tác của công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình kiểm tra.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 30F 37790 do Nguyễn Văn Khôi, sinh năm 1996, trú tại khu đô thị Văn Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển.
Vận chuyển 2.000 que xét nghiệm nhanh covid mười chín không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ước tính lô hàng trên có giá khoảng hơn 100 triệu đồng.
Khôi khai mua số que xét nghiệm COVID-19 trên thị trường tự do, sau đó vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình bán kiếm lời.
Tại thành phố Hải Phòng, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hồng Bàng kiểm tra ô tô của đối tượng Lại Văn Huy, 31 tuổi.
Trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Phát hiện trên xe có 1.500 bộ xét nghiệm nhanh covid mười chín trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, Huy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số que thử COVID-19 trên.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận lợi dụng sự khan hiếm các mặt hàng phục vụ điều trị dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Nên đã mua số hàng hóa trên trôi nổi ở ngoài thị trường, không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán kiếm lời.
Hiện công an quận Hồng Bàng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bắt đầu từ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã ra quân xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Việc này được kỳ vọng sẽ giúp người dân không phải đi làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay, thay vào đó sẽ ở nhà để nộp phạt.
Cụ thể việc triển khai như vậy sẽ có những lợi ích như thế nào? Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chốt xử lý vi phạm giao thông Phạm Hùng, Xuân Thủy, thành phố Hà Nội.
Nam thanh niên này vi phạm lỗi vượt đèn đỏ.
Với lỗi vi phạm như vậy sẽ bị phạt hành chính 1 triệu và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền, thay vì phải thực hiện các bước nộp phạt như hiện nay.
Người vi phạm đã sử dụng nộp phạt trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây cũng là suy nghĩ chung của không ít người vi phạm. Nếu mà mình có thể nộp phạt trực tuyến và có thể ra nhận bằng tại cái địa chỉ mình nhận cái bằng lái hoặc là có cái dịch vụ giao tại nhà thì em thấy nó sẽ khá là hữu ích trong cái thời điểm dịch này. Cái địa điểm nộp phạt cũng như là một số cái địa phương mà em không.
Theo lực lượng cảnh sát giao thông, để nộp phạt qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Người vi phạm có trách nhiệm cung cấp số căn cước công dân, điện thoại cho cảnh sát giao thông ghi vào biên bản hành chính.
Khi cảnh sát giao thông cập nhật thông tin biên bản vi phạm giao thông vào cổng dịch vụ công quốc gia.
Hệ thống máy sẽ tự động gửi tin nhắn, bao gồm đường link của dịch vụ công, số quyết định xử phạt hành chính cho người vi phạm.
Người vi phạm chỉ việc bấm vào đường link, nhập số quyết định xử phạt và làm thủ tục nộp phạt.
Khi người vi phạm chấp hành xử phạt xong, Cổng Dịch vụ Công Quốc gia sẽ gửi biên lai điện tử cho người vi phạm.
Để xuất trình cho cảnh sát giao thông nhận lại giấy tờ bị tạm giữ trước đó.
Hoặc liên hệ với bưu điện để dùng dịch vụ chuyển trả giấy tờ tạm giữ vi phạm giao thông về nhà.
Qua cái việc mà thực hiện cái dịch vụ công trong lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính nâng lên cấp độ 3.
Người dân chỉ có việc là đến trụ sở cơ quan công an để nhận lại giấy tờ sau khi đã nộp phạt trực tuyến.
Và sau khi đã nhận được quyết định trực tuyến qua cổng dịch vụ công quốc gia.
Tiến tới là sau khi kết nối dịch vụ công quốc gia kết nối với cả bưu điện.
Thì người dân không cần phải đến cơ quan công an để giấy tờ.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi sẽ chuyển lại giấy tờ qua hệ thống bưu điện.
Đến địa chỉ của người dân đăng ký.
Trong ngày đầu tiên này thì chúng tôi cũng hướng dẫn một số người dân khác đến xử lý.
Để tuyên truyền với người dân rằng là cái cổng dịch vụ công này đã tiến hành triển khai.
Và người dân có thể thực hiện ở các mức độ 3 và 4 để tiến hành nộp phạt một cách dễ dàng.
Và tiện lợi hơn cho người dân.
Để người dân thực hiện được hình thức nộp phạt trên.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết người vi phạm cần đăng ký một tài khoản đăng nhập.
Tại cổng dịch vụ công quốc gia tại địa chỉ.
Dịchvucông gov vn.
gạch chéo p gạch chéo home gạch chéo dvc thanh toán vi phạm giao thông.
Đồng thời, theo hướng dẫn trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Trong 9 bước này, người vi phạm phải xử lý thao tác ít nhất 3 bước.
Các bước còn lại hệ thống và các cơ quan có liên quan sẽ xử lý.
Việc người dân không cần phải đi lại làm thủ tục mất 4 lần như hiện nay.
Thay vào đó là ở nhà nộp phạt sẽ là một bước tiến đáng ghi nhận.
Về sự nỗ lực và quyết tâm.
Của lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô trong việc triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa ban hành công điện khẩn số 960 CD BCT.
Yêu cầu lực lượng quản lý thị trường tăng cường kiểm tra giám sát thị trường.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và xung đột vũ trang giữa Nga và Ukraine.
Công điện nêu rõ, dịch bệnh COVID-19 trong nước diễn ra hết sức phức tạp.
Cùng với tình hình quốc tế có nhiều biến động do xung đột vũ trang.
Tại Ukraine khiến giá cả của nhiều mặt hàng thiết yếu như xăng dầu.
Thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch bệnh, cho đến những mặt hàng tiêu dùng.
Như lương thực, thực phẩm hàng ngày của người dân tăng cao.
Ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình thị trường trong nước.
Trước tình hình trên, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục trưởng.
Tổng cục Quản lý thị trường chỉ đạo toàn lực lượng tăng cường công tác giám sát.
Quản lý theo địa bàn, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng phương án.
Kế hoạch và thực hiện phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ các tổ chức cá nhân có hành vi lợi dụng thị trường có biến động.
Về cung cầu, giá cả hàng hóa do dịch bệnh hoặc diễn biến bất thường khác để thu lời bất chính.
Với thủ trưởng Cục Quản lý thị trường các địa phương, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu tập trung.
Quyết liệt chỉ đạo công tác quản lý theo địa bàn, thu thập, thẩm tra, xác minh thông tin.
Giám sát, phát hiện kịp thời các diễn biến bất thường của hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Nhất là đối với mặt hàng xăng dầu và thiết bị vật tư y tế.
Đối với các trường hợp vi phạm, Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên yêu cầu phải xử lý nghiêm, kịp thời.
Không được để xảy ra tình trạng quan liêu, bao che, dung túng, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng quản lý, tham nhũng, hối lộ trong công tác quản lý thị trường.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng cập nhật các tin tức đáng chú ý khác.
Từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7. Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, tình trạng người dân đốt đồng dọc các tuyến cao tốc quốc lộ.
Làm cho khói che khuất tầm nhìn các lái xe đã được cảnh báo nhiều lần.
Mới đây, trên tuyến đường cao tốc Lộ Tẻ Rạch Sỏi thuộc địa bàn của huyện Tân Hiệp.
Tỉnh Kiên Giang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến cho hơn chục ô tô bị hư hỏng nặng.
Thời điểm trên, khu vực cao tốc Rạch Sỏi Lộ Tẻ bất ngờ xuất hiện khói mù.
Làm cho nhiều lái xe ở cả hai chiều không thể quan sát điều khiển phương tiện.
Tại chiều đường từ Cần Thơ về Rạch Giá, xe ô tô 7 chỗ mang biển số Cần Thơ.
Giảm tốc độ do không thể quan sát, bị nhiều ô tô phía sau tông trúng.
Trong đó gồm hai ô tô 4 chỗ, hai ô tô 7 chỗ và ba ô tô tải.
Ở chiều ngược lại ngay vị trí trên, một xe ô tô 4 chỗ mang biển số tp hcm.
Cũng bị một ô tô tải bốn chỗ khác đâm trúng.
Tại hiện trường, nhiều phương tiện vỡ nát nằm ngổn ngang trên đường.
Gây ủng tắc giao thông cục bộ.
Anh Lê Thanh Hải sinh năm 1972, người điều khiển ô tô 7 chỗ biển số Cần Thơ.
Gặp tai nạn cho biết, khi đến địa điểm trên thì có khói dày đặc.
Do người dân đốt rơm rạ trên ruộng gần tuyến đường cao tốc.
Làm đám cháy lan ra hành lang đường cao tốc.
kho bay về phía đường cao tốc đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng
Tới tầm nhìn của nhiều tài xế, dẫn đến các xe không giữ khoảng cách an toàn.
Gây tai nạn liên hoàn.
Ngay sau khi tai nạn, cảnh sát giao thông tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường điều tiết giao thông, điều tra nguyên nhân xảy ra tai nạn và thiệt hại.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý hành vi đổ chất thải rắn công nghiệp ra môi trường trái quy định pháp luật.
Đối với ông Phan Thành Công, sinh năm 1965, ngụ tại khóm 5, phường 14.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, Công an thành phố Cao Lãnh phối hợp cùng phòng cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đồng Tháp.
Kiểm tra tại nhà ông Công, phát hiện trên 37 tấn chất thải là vỏ và hạt xoài.
Trong tình trạng rỉ nước bốc mùi hôi.
Kiểm tra xung quanh nhà, lực lượng phát hiện nhiều ống nhựa với kích cỡ khác nhau.
dùng để thải nước và chất thải trực tiếp xuống sông không qua xử lý.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản, đồng thời lấy mẫu đem giám định.
Cũng tại cơ sở này, vào khoảng tháng 1 năm 2022, cơ quan chức năng cũng đã kiểm tra doanh nghiệp.
Ông Công làm chủ và yêu cầu khắc phục về các thiếu sót trong xử lý nước thải ra môi trường. Ngày hôm nay ngày 1 tháng 3, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang điều tra truy xét nhóm thanh niên mang theo gậy gộc, ống tuyếp sắt khóa cửa nhà dân.
Bắt trộm 10 con gà chọi ở khu vực.
Không chỉ bắt trộm gà, nhóm thanh niên này còn đe dọa giết chủ nhà.
Trước đó ngày 28 tháng 2, một đoạn clip đăng tải lên mạng xã hội ghi lại cảnh.
Một nhóm thanh niên sáu người cầm theo gậy gộc, ống tiếp sắt phá cửa nhà dân.
Bắt trộm 10 con gà chọi.
Qua tìm hiểu, vụ trộm trên xảy ra ở căn nhà trên đường Quách Điêu, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Vào rạng sáng cùng ngày.
Theo chủ nhà, khoảng 3 giờ 40 phút rạng sáng, nhóm thanh niên cầm theo gậy gộc, ống tuyếp sắt.
Đi trên ba xe máy tới trước nhà, sau đó nhóm này đi tới khu vực chuồng gà cạnh nhà cắt khóa.
Lấy 10 con gà chọi khoảng 6 triệu đồng bỏ vào bao.
Một đối tượng trong nhóm đã khóa trái cửa khiến những người ở trong nhà không thể ra ngoài.
Cũng theo chủ nhà, các đối tượng ở bên ngoài còn uy hiếp gia đình nạn nhân nếu cố tình ra ngoài.
Liên quan vụ việc, công an huyện Bình Chánh đã nắm vụ việc và đang điều tra truy xét các đối tượng.
Ngày hôm nay, ngày 1 tháng 3, Công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra truy bắt nhóm đối tượng.
Ném vỏ chai bia, dọa bắn nhân viên của một nhà hàng đóng trên địa bàn.
Hình ảnh từ camera ghi lại khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 2, một nhóm thanh niên bốn người đi trên hai xe máy.
Tới trước nhà hàng nằm trên đường Nguyễn Thái Bình, quận 1, tp hcm.
Sau đó hai người ngồi sau bước xuống xe cầm nhiều vỏ chai bia ném vào quán.
Một người trong nhóm này còn uy hiếp đe dọa các nhân viên trong nhà hàng này.
Thấy vụ việc có tính chất nguy hiểm, các nhân viên ngồi trước cửa hàng hoảng sợ bỏ chạy vào bên trong.
Sau khi ném hết vỏ chai bia, một đối tượng còn đe dọa bắn người ở quán trước khi lên xe máy chạy khỏi hiện trường.
Được biết trước đó vào khoảng giữa tháng 2 đã có một nhóm thanh niên cũng kéo tới nhà hàng này để tạt sơn chất bẩn.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, qua 7 lần tổ chức, lễ hội áo dài thành phố Hồ Chí Minh đã trở thành một trong 10 sự kiện văn hóa du lịch tiêu biểu của thành phố.
Nhận được sự quan tâm đông đảo của người dân.
Năm nay lễ hội sẽ được mở rộng với nhiều nét mới, quy mô ra nhiều địa bàn du lịch của thành phố.
Lễ hội áo dài Tp Hcm năm 2022 sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 3 tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đánh dấu bước ngoặt cho việc thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước khôi phục lại du lịch, kinh tế và đời sống.
Sau một năm bị ảnh hưởng bởi dịch Covid 19.
Sự kiện gồm 4 chủ đề chính: cội nguồn, thăng hoa, hội nhập, thành phố tôi yêu.
Sau lễ khai mạc là nhiều hoạt động hưởng ứng như triển lãm và biểu diễn áo dài, các cuộc thi ảnh, cuộc thi vẽ tranh.
Theo ban tổ chức, năm nay điểm mới của lễ hội là sẽ có thêm cuộc thi vận động thiết kế áo dài với chủ đề.
Áo dài vươn ra thế giới.
Bên cạnh đó là các chương trình truyền cảm hứng về áo dài cho du khách, học sinh, sinh viên và người dân thành phố.
Sở Du lịch thành phố dự trù tổng kinh phí thực hiện lễ hội áo dài năm nay là 15,5 tỷ đồng.
Trong đó 10 tỷ đồng từ nguồn kinh phí xúc tiến du lịch năm 2022, còn lại là nguồn xã hội hóa.
Trong thời gian diễn ra các chương trình của lễ hội, công tác phòng chống dịch Covid-19 sẽ được ban tổ chức chú trọng.
Và đặt lên hàng đầu, giúp người dân và khách du lịch an tâm hơn khi tham dự.
Gần một tuần kể từ khi bắt đầu cho phép bán thuốc Monupiravir.
Trên thị trường, các nhà thuốc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, những người mắc Covid-19 cũng chưa được tiếp cận với thuốc kháng virus.
Cơ quan quản lý là Sở Y tế tp Hcm cũng tỏ ra lúng túng do chưa được các hướng dẫn cụ thể từ phía Bộ Y tế.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh còn 36.000 liều thuốc kháng virus miễn phí cho người mắc Covid-19.
Sở Y tế thành phố khẳng định bán thuốc kháng virus bắt buộc phải có kê đơn của bác sĩ.
Trong khi đó, dù đã bày bán công khai gần một tuần.
Các nhà thuốc vẫn phải tiếp tục giữ hướng dẫn từ ngành y tế để bán Monopiravir.
Đây là bước cuối cùng và là cơ sở pháp lý để các cửa hàng thuốc tây bán thuốc điều trị Covid-19 cho F đúng chỉ định.
Để mà cái người dân có thể sử dụng được thuốc thì phải được thăm khám.
Phải được xác định là F0 phải có cái toa của bác sĩ.
Thì cái chỉ định thuốc thì người bán thuốc mới được bán cái loại sản phẩm này.
Chúng ta đang chờ Bộ Y tế với cái hướng dẫn thống nhất cho cả nước.
Để cho các cơ sở y tế nhất.
Làm theo, nhất quán làm theo và người dân cũng sẽ giảm những cái thủ tục để cho thực hiện cái việc mà mua và sử dụng thuốc.
Trong khi ngành y tế chưa có câu trả lời để gỡ rối cho doanh nghiệp kinh doanh thuốc.
Thì thị trường thuốc kháng virus online vẫn tiếp tục sôi động.
Nhiều chuyên gia cảnh báo tác hại của việc mua thuốc Monopiravir trôi nổi.
Chất lượng và hàm lượng không đảm bảo, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Đặc biệt là hiện tượng kháng thuốc và nhiều tác dụng phụ kèm theo.
Vì vậy, người dân cần tham khảo ý kiến bác sĩ.
Khi nào cần dùng thuốc kháng virus, tránh mua thuốc ở chợ đen trên các website hay mạng xã hội.
Thì người dân phải tỉnh táo, phải hiểu là chỉ định nào khi cần dùng Monupiravir.
Và tránh việc sử dụng những cái mua những cái thuốc trên chợ đen.
Với nhà nước, với ngành y tế thì tôi kiến nghị là tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để cho người dân có nhu cầu được tiếp cận với Monupiravir.
Vì nếu họ tiếp cận được thì họ sẽ giảm cái nhu cầu sử dụng thuốc ở chợ đen.
Và giảm đi cái tình trạng kháng thuốc rất nguy hiểm cho cộng đồng.
Với việc hỗ trợ tối đa các quy định cho người dân mua thuốc kháng virus.
Cơ quan chức năng cần có các giải pháp cụ thể, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân có nhu cầu tiếp cận với Monopiravir.
Như vậy sẽ giảm được tình trạng mua thuốc chợ đen, thuốc không rõ nguồn gốc.
Đồng thời không nên ràng buộc trách nhiệm quá lớn cho bác sĩ chỉ định toa.
Đặc biệt là bác sĩ y tế cơ sở.
Tô của đối tượng Lại Văn Huy, 31 tuổi, trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng, phát hiện trên xe có 1.500 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19.
Trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Ở thời điểm kiểm tra, đối tượng Huy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số que thử covid mười chín trên.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy khai nhận lợi dụng sự khan hiếm các mặt hàng phục vụ điều trị dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn nên đã mua số hàng hóa trên trôi nổi ở ngoài thị trường.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán kiếm lời.
Hiện công an quận Hồng Bàng tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn 3.000 hộp thuốc được quảng cáo là có tác dụng hỗ trợ điều trị covid.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng quản lý thị trường Hà Nội.
Phát hiện và thu giữ vào chiều ngày 28 tháng 2 tại cơ sở kinh doanh số 115 Trung Phụng, Đống Đa, Hà Nội.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở này khai nhận đã thu mua 3.030 sản phẩm hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Trôi nổi trên mạng về để bán kiếm lời.
Lực lượng chức năng ghi nhận bao bì các sản phẩm này có ghi chữ nước ngoài, không có nhãn phụ là tiếng Việt Nam.
Chủ cơ sở kinh doanh chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan đến số hàng hóa trên.
Hiện lực lượng quản lý thị trường đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phát hiện xử lý vụ vận chuyển sản xuất phân bón không rõ nguồn gốc với quy mô rất lớn ở Đắk Lắk.
Qua nguồn tin của quần chúng nhân dân và công tác xác minh nắm tình hình.
Lực lượng công an đã phát hiện kiểm tra xe ô tô đang đậu bên ngoài tường rào.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn CT Tây Nguyên, địa chỉ ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua kiểm tra, trên xe có chứa 570 thùng sản phẩm phân bón.
Mỗi thùng có 4 can loại 4,5 lít.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Trịnh Văn Nhân không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên và khai nhận số hàng này được bốc xếp từ kho.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn CT Tây Nguyên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với các cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra kho hàng của công ty trên.
Phòng Cảnh sát kinh tế phát hiện cơ sở sản xuất công ty thuộc công ty CTT Nguyên.
Có dấu hiệu sản xuất phân bón là chưa được.
Cơ quan có thẩm quyền cấp phép, và thứ hai là có hành vi là sản xuất phân bón sai địa chỉ.
Theo giấy đăng ký kinh doanh và xây dựng cái công trình trên đất nông nghiệp.
Các đối tượng là xây dựng cơ sở sản xuất tại nơi hẻo lánh, ít người qua lại.
Và xây dựng hàng rào cao kiên cố để che giấu hoạt động sản xuất của công ty.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn CT Tây Nguyên là Nguyễn Ngọc Đệ.
Sinh năm 1975, trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện trong kho hàng có chứa 3.390 thùng sản phẩm phân bón.
Tổng khối lượng trong kho và trên xe phát hiện được 3.960 thùng, ước tính giá trị khoảng 11 tỷ đồng.
Trong khu vực sản xuất có hai máy trộn, nhiều nguyên vật liệu để sản xuất phân bón.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện hàng nghìn vỏ can, vỏ thùng các tông chưa sử dụng.
Nhiều tem nhãn mác chưa qua sử dụng.
Đây là vụ việc sản xuất phân bón không rõ nguồn gốc với số lượng lớn nhất từ trước đến nay ở Đắk Lắk.
Tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi một số chính sách có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3.
Kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2022, Nghị định số 10 2022 của Chính phủ quy định về lệ phí trước bạ bắt đầu có hiệu lực.
Theo đó, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu với ô tô điện chạy pin từ 1 tháng 3 là 0%, thời gian áp dụng 3 năm.
Trong 2 năm tiếp theo, mức thu lệ phí trước bạ với ô tô điện bằng 50% mức thu đối với ô tô chạy xăng.
Dầu có cùng số chỗ ngồi.
Cũng từ ngày 1 tháng 3, tổ chức cá nhân kinh doanh bất động sản phải thành lập doanh nghiệp theo quy định của pháp luật.
Về doanh nghiệp hoặc hợp tác xã theo quy định của pháp luật về hợp tác xã có ngành nghề kinh doanh bất động sản.
Doanh nghiệp. Ngoài ra phải công khai trên trang thông tin điện tử của doanh nghiệp tại trụ sở ban quản lý dự án.
Đối với các dự án đầu tư kinh doanh bất động sản tại sàn giao dịch bất động sản, các thông tin đã công khai mà sau đó có thay đổi.
Cập nhật kịp thời ngay sau khi có thay đổi.
Thông tư số 37/2021 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hướng dẫn điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Thời điểm hưởng lương hưu đối với trường hợp không còn hồ sơ gốc có hiệu lực từ ngày 15 tháng 3.
Theo đó, mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng tăng 7,4% đối với cán bộ công chức, công nhân viên chức và người lao động.
Quân nhân, công an nhân dân và người làm việc.
Công tác cơ yếu đang hưởng lương hưu hàng tháng, cán bộ xã, phường, thị trấn đang hưởng lương hưu trợ cấp hàng tháng.
Người đang hưởng trợ cấp mất sức lao động hàng tháng theo quy định pháp luật.
Bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 3, Cảnh sát Giao thông Hà Nội tiến hành xử lý vi phạm giao thông bằng hình thức trực tuyến qua mạng.
Theo đó, người dân chỉ cần truy cập vào cổng dịch vụ công quốc gia hoặc đường link được gửi vào điện thoại người vi phạm để tiến hành các bước được hướng dẫn.
Có 9 bước để người dân thực hiện nộp phạt trực tuyến.
Giấy tờ vi phạm bị cảnh sát giao thông giữ trước đó cũng sẽ được bưu điện chuyển về tận nơi ở.